các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trường phối hợp với người dân tổ chức chữa cháy. Sau hơn 3 giờ tích cực chữa cháy, lửa đã được dập tắt hoàn toàn. Quá trình chữa cháy đã có hai cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương trong khi làm nhiệm vụ. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.